Thủ tướng Chính phủ vừa có ý kiến chỉ đạo về việc tổ chức hội nghị trực tuyến của Chính phủ.
Với các địa phương về các nhiệm vụ, giải pháp tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Bảo đảm an sinh xã hội và đời sống nhân dân trước tác động của đại dịch COVID-19.
Dự kiến hội nghị sẽ được tổ chức vào cuối tháng 3 này.
Hội nghị sẽ thảo luận ba nhóm giải pháp.
Nhóm giải pháp tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Nhóm giải pháp thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công.
Và nhóm giải pháp bảo đảm an sinh xã hội và hỗ trợ người lao động.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan liên quan khẩn trương chuẩn bị các nội dung.
Về nhóm giải pháp bảo đảm an sinh xã hội và hỗ trợ người lao động.
Gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư trước ngày 24 tháng 3 năm 2020.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Chuẩn bị các nội dung về nhóm giải pháp tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Và nhóm giải pháp thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công.
Tổng hợp báo cáo, đề xuất các bộ, cơ quan hoàn thiện các nội dung tài liệu phục vụ hội nghị.
Thủ tướng Chính phủ cũng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì phối hợp với Văn phòng Chính phủ.
Và các cơ quan liên quan đề xuất thành phần hội nghị, xây dựng chương trình kịch bản chi tiết.
Điều hành hội nghị, báo cáo Thủ tướng Chính phủ các nội dung trên trước ngày 26 tháng 3 năm 2020.